Với tình hình dịch được kiểm soát tốt, mới đây Bộ Giao thông Vận tải cũng thông tin sẽ khai thác lại tàu khách tuyến Bắc Nam.
Và chặng Hà Nội Hải Phòng từ 13 tháng 10. Hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt được thí điểm đến hết ngày 20 tháng 10.
Theo đó, tàu khách Bắc Nam sẽ dừng đón trả khách tại 23 ga chính trên tuyến, trong đó có ga Hà Nội.
Tàu se 8 xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 6 giờ sáng ngày 13 tháng 10.
Tàu se 7 xuất phát tại ga Hà Nội lúc 6 giờ sáng ngày 15 tháng 10.
Tuyến Hà Nội Hải Phòng tổ chức chạy lại đôi tàu LB 5/6, dừng đón trả khách tại 7 ga trên tuyến.
Ngành đường sắt mở bán vé các đôi tàu trên từ sáng ngày 12 tháng 10.
Hành khách từ địa phương có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đến nơi có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn phải tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng, xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm nhanh trong vòng 72 giờ.
Trường hợp khách trẻ em chưa đủ điều kiện tiêm chủng vaccine theo quy định của.
Bộ Y tế, khi đi cùng người thân thì phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Hành khách đi từ địa phương có nguy cơ và bình thường mới đến khu vực nguy cơ tương đương hoặc cao hơn.
Phải xét nghiệm âm tính 72 giờ trước khi lên tàu.
Ngoài ra, hành khách phải kê khai thông tin, hoàn thành bản cam kết phòng dịch tại ga xuất phát theo mẫu.
Tuân thủ 5K, không đi tàu khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Trên tàu, khách được ngồi giãn cách, hạn chế đi lại.
Hành khách từ vùng có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao bố trí chỗ tại toa xe riêng.
Tại các nhà ga, hành khách phải khai báo y tế, quét mã QR, có thể thực hiện xét nghiệm nhanh tại ga.
Đầu tháng 10, Cục Đường sắt Việt Nam đã lấy ý kiến 22 tỉnh, thành phố về việc khai thác lại nhiều đoàn tàu khách.
Để thống nhất công tác phòng dịch trong bối cảnh Hà Nội đề nghị tiếp tục dừng vận chuyển khách đến ga Hà Nội để phòng dịch.
Trong công điện gửi đến các địa phương ngày 10 tháng 10, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Ban hành quy định mở lại vận tải hành khách bằng đường sắt, đường bộ trên toàn quốc.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.